Sở Y tế tp Hcm đã tiếp nhận gói trang thiết bị y tế trị giá 2 tỷ đồng từ các nhà tài trợ.
Phân bổ cho các bệnh viện, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Bệnh viện Cần Giờ, Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Trang thiết bị gồm máy sốc tim, máy đo SPO2 để bàn, máy bơm tiêm điện.
Máy ly tâm 24 ống, tủ an toàn sinh học cấp 2, đặc biệt có hai robot khử trùng có chức năng di chuyển.
Tại bệnh viện, khu cách ly để phun thuốc sát khuẩn, tiếp nhận và vận chuyển thực phẩm, dụng.
Y tế giúp cho hạn chế tình trạng lây nhiễm giữa các nhân viên y tế.